Chào mừng quý vị khán giả đang theo dõi chương trình trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị và các bạn, trong những ngày qua, tình hình dịch COVID-19 ở nhiều nơi trên cả nước đã có những dấu hiệu tích cực.
Thế nhưng, giữa lúc này, một điểm nóng mới về dịch COVID-19 đã âm thầm xuất hiện.
Đó là tại các tỉnh miền Tây Nam Bộ, trong đó Sóc Trăng và Cà Mau là hai địa phương có nhiều ca mắc mới nhất tại đây ở thời điểm hiện tại.
Nguyên nhân được cho là do thời gian qua, dòng người từ các tỉnh thành trở về hai tỉnh này quá nhiều, trong đó có người đã nhiễm bệnh.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Theo Sở Y tế tỉnh Cà Mau, tính từ đợt dịch lần thứ tư đến ngày 1 tháng 10, tỉnh Cà Mau chỉ ghi nhận 369 ca.
Là một trong những địa phương có số ca mắc COVID-19 thấp nhất ở đồng bằng sông Cửu Long.
Tuy nhiên, từ sau ngày 1 tháng 10 đến nay, số ca mắc của tỉnh Cà Mau nhanh chóng vượt qua mức 1.000 ca.
Cụ thể, đến ngày 16 tháng 10, tỉnh Cà Mau ghi nhận 1.122 ca, chủ yếu là người từ các tỉnh vùng dịch trở về.
Qua thống kê từ ngày 1 tháng 10, có hơn 30.000 người từ các tỉnh về Cà Mau tránh dịch.
Tương tự tại Sóc Trăng đến nay đã có khoảng 40.000 người về từ tp hcm và các tỉnh thành Đông Nam Bộ.
Trong số này có nhiều người mắc COVID-19, đẩy số ca mắc mới của tỉnh này tăng mạnh.
Trong những ngày qua, mỗi ngày Sóc Trăng ghi nhận gần 200 ca mắc mới, có hôm lên đến 271 ca.
Theo Sở Y tế tỉnh Sóc Trăng, tính đến ngày 16 tháng 10, Sóc Trăng có 3.338 ca mắc COVID-19 ở 11 huyện, thị xã, thành phố của tỉnh.
Nhiều nhất là huyện Trần Đề do có liên quan đến một công ty thủy sản tại xã Tài Văn với 1.072 ca.
Kế đến là thị xã Vĩnh Châu với 776 ca, huyện Mỹ Xuyên 489 ca.
Theo Sở Y tế tỉnh Sóc Trăng, hầu hết các ca mắc mới là những trường hợp F1 và về từ vùng dịch, tất cả đều được quản lý trước đó.
Ông Trần Văn Lâu, Chủ tịch UBND tỉnh Sóc Trăng cho biết, tuy các giải pháp phòng chống dịch đã triển khai thực hiện đúng hướng, hiệu quả, cơ bản được kiểm soát.
Nhưng diễn biến dịch bệnh còn phức tạp, số ca nhiễm covid mười chín phát hiện qua sàng lọc cộng đồng vẫn còn.
Hiện Sóc Trăng còn 1.980 bệnh nhân đang được cách ly điều trị tại cơ sở y tế.
Trước tình hình này, Sóc Trăng đã kích hoạt, nâng cấp nhiều bệnh viện giã chiến, trong đó đầu tư trên 19 tỷ đồng để cải tạo.
Nâng cấp hai khu nhà triển lãm Hồ Nước Ngọt, phường 6, thành phố Sóc Trăng, làm nơi cách ly và điều trị F0 không triệu chứng, đưa vào hoạt động bệnh viện điều trị COVID-19.
Trước đó, Sóc Trăng đã đề nghị tổ công tác đặc biệt của chính phủ hỗ trợ tỉnh nguồn lực để phòng chống dịch.
Ông Trần Văn Dũng, Phó Giám đốc Sở Y tế Sóc Trăng cho biết, sau khi kêu gọi đã có 10 bác sĩ, 60 điều dưỡng được chi viện cho Sóc Trăng.
Ngoài ra, tp hcm đã hỗ trợ Sóc Trăng xe xét nghiệm lưu động, 10.000 sinh phẩm xét nghiệm và 4 người vận hành xe.
Quân khu 9 cũng cho Sóc Trăng mượn một xe xét nghiệm quân y.
Bệnh viện thống nhất cử y bác sĩ về tiêm tại chỗ 1.200 liều vaccine Pfizer cho các tình nguyện viên chức sắc tôn giáo.
Riêng trường Đại học Cần Thơ chi viện 100 sinh viên cho Sóc Trăng hỗ trợ tiêm ngừa vaccine.
Tại Cà Mau, trước diễn biến số ca mắc COVID-19 đang leo thang, tỉnh này đã kích hoạt tất cả các bệnh viện dã chiến và thực hiện biện pháp phòng chống dịch COVID-19 ở mức cao nhất.
Bác sĩ Nguyễn Văn Dũng, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Cà Mau cho biết, trước khi có dòng người về quê tránh dịch, khả năng tiếp nhận điều trị COVID-19 ở Cà Mau chỉ 790 bệnh nhân.
Trước đó, ca bệnh tăng nhanh.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh đã kích hoạt 5 bệnh viện dã chiến và chuẩn bị chuyển đổi công năng bệnh viện huyện Phú Tân và Ngọc Hiển thành bệnh viện dã chiến số 6 và 7, nâng tổng công suất tiếp nhận điều trị COVID-19 lên hơn 1.700 giường.
Ông Dũng dự báo số ca mắc covid mười chín ở Cà Mau sẽ tiếp tục tăng mạnh trong thời gian tới nên rất cần sự hỗ trợ.
Theo ông Dũng, hiện Bệnh viện Chợ Rẫy Tp hcm tăng cường lực lượng hỗ trợ Cà Mau về công tác phòng chống dịch và chăm sóc.
Điều trị bệnh nhân COVID-19 gồm 4 bác sĩ và 2 điều dưỡng, do bác sĩ chuyên khoa 2 Trần Thanh Linh, trưởng khoa hồi sức cấp cứu làm trưởng đoàn.
Ngoài Sóc Trăng và Cà Mau, các tỉnh miền Tây khác cũng có lượng ca mắc COVID-19 tăng nhanh trong thời gian qua.
Cụ thể, An Giang là tỉnh có số người về lớn nhất miền Tây với hơn 51.000 người.
Tính từ ngày 1 đến 16 tháng 10, tỉnh này ghi nhận 2.310 ca mắc COVID-19, trung bình có 144 ca mắc mới một ngày.
Theo các bản tin từ Bộ Y tế, trong nửa tháng đầu tháng 10.
An Giang là địa phương ghi nhận số ca mắc mới mỗi ngày đứng thứ tư cả nước.
Chỉ xếp sau các điểm nóng gồm thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai.
Với mức tăng giao động từ hơn 100 đến 300 ca một ngày, trừ các ngày 12 đến 14 tháng 10.
Qua phân tích, trong tổng số ca nhiễm covid mười chín trên địa bàn, tỷ lệ ca mắc trong cộng đồng chiếm đến 34%.
Khu phong tỏa chiếm 32%, khu cách ly chiếm 24%, còn lại là người về từ các tỉnh và nhập cảnh chiếm 9%.
tuy nhiên nếu tính riêng số ca mắc mới từ ngày một đến mười bốn tháng mười
Một tháng 10 đến nay tại An Giang, tỷ lệ ca nhiễm mới do người về từ các tỉnh chiếm gần 29.
Tại Đồng Tháp, từ cuối tháng 9 trở về trước, mỗi ngày tỉnh ghi nhận chỉ vài ca nhiễm COVID-19.
Tuy nhiên, từ ngày 1 tháng 10 đến nay, số ca nhiễm COVID-19 đã tăng trở lại.
Do dòng người từ tp hcm và các tỉnh Đông Nam Bộ trở về địa phương.
Ngày 1 tháng 10, Bộ Y tế công bố tỉnh này chỉ ghi nhận 13 ca COVID-19.
Thì đến một tuần trở lại đây, số ca mắc mới ghi nhận mỗi ngày giao động trong khoảng.
Đến gần 90 ca.
Theo thống kê của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Đồng Tháp.
Nửa đầu tháng 10, trong tổng số ca mắc COVID-19 thì chiếm hơn 60% là người từ vùng dịch về.
Còn lại là trong khu cách ly, khu phong tỏa, số ca mắc trong cộng đồng rất ít.
Bên cạnh đó, một số tỉnh cũng ghi nhận số ca mắc mới trong ngày tăng.
So với thời gian đầu tháng 10 như Bến Tre, Vĩnh Long, Trà Vinh, Bạc Liêu, Hậu Giang.
Bộ Y tế đánh giá tình hình dịch bệnh hiện nay vẫn đang được kiểm soát và có nhiều chuyển biến tích cực.
Bộ Y tế cũng lưu ý một số tỉnh nới lỏng giãn cách: Tp hcm, Bình Dương, Long An, Đồng Nai.
Đang có di biến động dân cư lớn, tức là người dân về các tỉnh khác là nguy cơ dịch bệnh gia tăng trong những ngày tới.
Đòi hỏi cần tiếp tục tăng cường giám sát để phát hiện sớm, xử lý kịp thời với tinh thần không được chủ quan lơ là.
Theo Bộ Y tế, liên tục 2 ngày gần đây đã có thêm 4 triệu liều vaccine COVID-19 về đến Việt Nam.
Dự kiến trong 2 tuần cuối tháng 10 sẽ tiếp tục tiếp nhận và phân bổ cho các đơn vị.
Địa phương khoảng hơn 30 triệu liều. Do đó, để đảm bảo sử dụng vaccine nhanh chóng, hiệu quả.
Cần tăng nhanh diện bao phủ để kiểm soát tình hình dịch bệnh trong thời gian sớm nhất.
Bộ Y tế cũng khẳng định chắc chắn sẽ có vaccine phân bổ thêm cho các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long.
Trước tình hình dịch diễn biến phức tạp tại các tỉnh Sóc Trăng, Cà Mau và các tỉnh miền Tây Nam Bộ.
Các thầy thuốc của Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Tp hcm, Bệnh viện Thống nhất, Bệnh viện Chợ Rẫy.
Đã gấp rút lên đường hỗ trợ chống dịch COVID-19 tại các địa phương này.
Thực hiện chỉ đạo của Ban phòng chống dịch tp hcm, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới đã chủ động sắp xếp nhân sự.
Bác sĩ, điều dưỡng và công tác hậu cần cần thiết cho hoạt động hỗ trợ chống dịch tại tỉnh Sóc Trăng.
Sáng ngày 17 tháng 10, đoàn Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Tp hcm khởi hành đi Sóc Trăng.
Trưởng đoàn là bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Thanh Trường, phó giám đốc điều hành bệnh viện.
Một số lãnh đạo phòng ban hậu cần đem theo nhiều trang thiết bị vật tư phòng hộ, thuốc men và ekip gồm 4 bác sĩ, 6 điều dưỡng.
Các y bác sĩ của Bệnh viện Bệnh nhiệt đới sẵn sàng bám trụ tại thực địa và bệnh viện có kế hoạch luân phiên khi cần kéo thời gian dài hỗ trợ cho tỉnh Sóc Trăng.
Trước đó, vào chiều 15 tháng 10, đoàn công tác của Bệnh viện Chợ Rẫy đã lên đường đến hỗ trợ tỉnh Cà Mau.
Trong công tác phòng chống dịch bệnh và chăm sóc, điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Đoàn công tác gồm 6 thành viên do bác sĩ chuyên khoa 2 Trần Thanh Linh, trưởng khoa hồi sức cấp cứu Bệnh viện Chợ Rẫy làm trưởng đoàn.
Đoàn công tác sẽ tiến hành khảo sát thực địa tại các trung tâm điều trị bệnh nhân COVID-19 của tỉnh Cà Mau.
Làm việc với Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau, Sở Y tế tỉnh Cà Mau và Bệnh viện tỉnh Cà Mau về việc điều phối, phân luồng và điều trị bệnh nhân COVID-19.
Sau đó các y bác sĩ Bệnh viện Chợ Rẫy trong đoàn công tác sẽ phối hợp với địa phương tham gia trực tiếp vào công việc điều trị bệnh nhân COVID-19.
Tư vấn, thiết kế quy trình phân luồng, khám sàng lọc, tổ chức các lớp tập huấn về kiểm soát nhiễm khuẩn, điều trị và chăm sóc bệnh nhân COVID-19.
Thưa quý vị và các bạn, hiện nay tình hình chống dịch tại các tỉnh miền Tây Nam Bộ đang có những diễn biến phức tạp.
Tuy nhiên, với sự hỗ trợ của các cấp và các địa phương, chúng ta cùng hy vọng công tác chống dịch đạt hiệu quả tốt.
Tình hình COVID-19 tại đây sẽ sớm được đẩy lùi. Chương trình của chúng tôi đến đây là kết thúc. Xin cảm ơn quý vị đã quan tâm.